Theo đề xuất của Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hcm, do ảnh hưởng của công tác bồi thường giải phóng mặt bằng.
Nên dự án cầu Thủ Thiêm 2 cần gia hạn thời gian hoàn thành công trình đến tháng 9 năm 2021.
Thành phố sẽ bàn giao mặt bằng chống cho nhà đầu tư thi công trước ngày 10 tháng 9 năm 2020.
Dự án này đã nhiều lần phải gia hạn trước đó.
Ban đầu, cầu được dự kiến xây xong vào năm 2018, nhưng tới năm 2017 mới được khởi công.
Tiếp đó, dự kiến hợp long cầu vào tháng 9 năm 2020 và thông xe vào cuối năm, nhưng nay tiếp tục lùi.
Cầu Thủ Thiêm 2 dài gần 1,5 km, bắt đầu từ đường Tôn Đức Thắng, vượt sông Sài Gòn.
Nối liền quận 1 với khu đô thị mới Thủ Thiêm, quận 2.